Sau quá trình theo dõi, hôm qua, lực lượng cảnh sát môi trường công an Hà Tĩnh bất ngờ kiểm tra cơ sở đông lạnh tại số nhà 29, đường Trung Tiết, đường phường Nguyễn Du, thành phố Hà Tĩnh, thu giữ hơn 1,2 tấn thực phẩm bẩn.
Tại thời điểm kiểm tra, gia đình bà Võ Thị Thanh đang chứa 1.207 kg chân nội tạng óc động vật đã bốc mùi hôi thối, đựng trong thùng xốp vứt dọc hành lang nhà trên nền giếng.
Chủ cơ sở không xuất trình được một loại giấy tờ nào liên quan đến số hàng nói trên.
Được biết, toàn bộ số hàng trên được mua gom từ các quán, các chợ đầu mối trên địa bàn.
Một số được nhập từ Đà Nẵng đưa về tập kết để bán lại cho các quán ăn trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh.
Hiện các lực lượng chức năng đã lập biên bản điều tra nguồn gốc số hàng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.